hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Điều trị. Yếu tố quan trọng nhất mà nghiên cứu xác định trong việc dự đoán chứng COVID-19 kéo dài.
Là sự hiện diện của một số loại kháng thể được gọi là tự kháng thể, tấn công nhằm vào các bộ phận khỏe mạnh của cơ thể.
Các tự kháng thể có thể có liên quan đến các bệnh tự miễn như lupus, khi hệ miễn dịch tấn công chính cơ thể mình.
Nhưng theo ông Health, không phải người nào mắc bệnh tự miễn dịch thì mới có tự kháng thể và có nguy cơ mắc COVID-19 kéo dài cao hơn.
Yếu tố thứ hai có thể dẫn đến COVID-19 kéo dài là sự kích hoạt trở lại của một loại virus khác có tên là Epstein-Barr virus, EBV.
Hay còn gọi là herpes virus 4, loài virus cực kỳ phổ biến, lây nhiễm đến 90% dân số vào một thời điểm nào đó, nhưng thường chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ.
Yếu tố thứ ba được xác định là lượng virus SARS-CoV-2 gây COVID-19 hiện diện trong máu, được gọi là tải lượng virus.
Yếu tố này cùng với vai trò của EBV.
điều tố thứ ba được xác định là lượng virus sars cov hai gây covid mười chín hiện diện trong máu được gọi là tải lượng virus
điều tố thứ ba được xác định là lượng virus sars cov hai gây covid mười chín hiện diện trong máu được gọi là tải lượng virus
Các nhà khoa học vẫn chưa hoàn toàn hiểu rõ cơ chế tại sao chúng có liên quan đến COVID-19 kéo dài.
Phần cuối bản tin sẽ là một thông tin hết sức quan trọng.
Khi mới đây các nhà khoa học Trung Quốc đã lên tiếng cảnh báo về mối đe dọa tiềm ẩn do một dòng virus corona mới xuất hiện.
Có thể lây truyền từ động vật sang người và không thể bị vô hiệu hóa chéo bởi các kháng thể nhắm vào COVID-19.
Kênh truyền hình RT đưa tin nhóm nghiên cứu chủ yếu làm việc tại Đại học Vũ Hán đã tìm thấy chủng virus corona mới mang tên NeoCoV.
Có nguồn gốc ở.
Nam Phi. Họ tin rằng NeoCoV và họ hàng gần của nó là PDF 2180 CoV có thể sử dụng hiệu quả một số loại enzyme ACE2 để xâm nhập vào tế bào của con người.
Chủng NeoCoV mới này hiện chỉ tấn công vào loài dơi.
Chủng mới này được dự đoán là đáng sợ và chết chóc gấp nhiều lần so với Delta.
Virus SARS-CoV-2 lần đầu tiên được xác định tại tỉnh Vũ Hán và do đó gây ra đại dịch COVID-19.
Cũng sử dụng ACE2 để xâm nhập vào cơ thể.
Báo cáo được công bố trên cổng thông tin khoa học BioRxiv cho hay NeoCoV không thể bị miễn dịch chéo bởi các kháng thể nhắm vào SARS-CoV-2 hoặc MERS-CoV.
Thừa nhận bản chất của NeoCoV vẫn còn là điều bí ẩn.
Các nhà khoa học Trung Quốc đã cảnh báo về mối đe dọa an toàn sinh học tiềm ẩn của chủng virus trên đối với con người.
Với cả tỷ lệ tử vong và tốc độ lây truyền cao.
Một số nghiên cứu khác do các nhà khoa học Trung Quốc tiến hành gần đây.
Đã chỉ ra rằng tổ tiên của biến thể Omicron, thứ gây ra làn sóng lây nhiễm mới trên khắp thế giới.
Đã lây truyền người sang chuột và nhanh chóng được tích lũy đột biến có lợi, sau đó lại nhảy sang con người.
Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Thế nhưng tình hình dịch COVID-19 tại nước ta và trên thế giới vẫn đang hết sức căng thẳng.
Chính vì thế trong kỳ nghỉ Tết này, quý vị và các bạn hãy tuyệt đối không được chủ quan.
Tránh tụ tập đông người và thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
Kính chúc quý vị khán giả sẽ có một kỳ nghỉ Tết an toàn và hạnh phúc bên những người thân yêu.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.